Đây được xem là bước tiến quan trọng trong nỗ lực hoàn thành đúng tiến độ đề ra của dự án vào cuối năm 2015.
Hai nhà ga Bình Thái và khu công nghệ cao quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang được Ban Quản lý Đường sắt Đô thị số 1 tiến hành thi công lắp hệ thống mái vòm bằng thép.
Với phần mái được lắp bằng hệ thống khung sơn màu trắng dọc theo chiều dài của nhà ga, trong đó ga khu công nghệ cao cơ bản hoàn thành 90% tiến độ.
Hiện các công nhân, kỹ sư đang thi công hoàn thiện phần xà gồ, lắp đặt hệ thống lưới che chắn, đảm bảo an toàn cho công nhân trước khi lợp mái tôn nhà ga.
Dự kiến hai ga trên sẽ hoàn thiện vào cuối tháng 4 năm nay.
Ngoài ra, từ nay đến cuối năm 2018, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị sẽ lắp đặt mái vòm cho 8 nhà ga nữa trên toàn tuyến.
Các nhà ga có chiều dài khoảng 137 mét, được thiết kế hai tầng, kết nối với cầu dành cho khách bộ hành từ bờ Nam và Bắc qua xa lộ Hà Nội, ngoại trừ ga cuối Suối Tiên.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị, các gói thầu đều đạt đúng tiến độ đề ra, với tổng khối lượng thi công đạt khoảng 50%.